Du lịch di sản văn hóa, tìm hiểu về lịch sử văn hóa con người Việt Nam đang được nhiều du khách quan tâm khi đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Nó được xem là tài nguyên quan trọng để thu hút du khách phát triển du lịch.
Thế nhưng thực tế hiện nay du lịch di sản vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu của du khách.
Các tour du lịch chỉ xoay quanh một số địa điểm gần quen thuộc.
Đây không chỉ là câu chuyện du lịch của riêng thành phố Hồ Chí Minh mà còn của nhiều địa phương khác trong cả nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay có 172 di tích được xếp hạng, trong đó có 40 di tích thật sự được du khách quan tâm, chiếm 23%.
Các công ty du lịch hiện nay đang khai thác các di tích văn hóa tại trung tâm thành phố, xa hơn một chút thì ở quận 5, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ.
Vì sao các công ty du lịch lại chỉ khai thác số ít điểm di tích mà thành phố hiện có?
Có lẽ cái khó khăn lớn nhất đấy là cái sự kết hợp đồng bộ giữa những ngành mà liên quan đến di sản.
Ví dụ như là ngành du lịch khai thác di sản như thế nào.
Ngành quản lý di sản là bên văn hóa, thế rồi là kể cả cái gọi là quản lý nhà nước về thành phố, đó là quy hoạch phát triển thành phố.
Những cái di sản tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn chỉ là những điểm tham quan chưa thực sự sống đúng nghĩa của nó với những trải nghiệm du khách vẫn chưa tìm ra được nét độc đáo của nó.
Đó là vì chúng ta chưa đánh thức được di sản, di sản chưa thực sự sống trong lòng của du khách.
Con đường Đồng Khởi là con đường mà có thể nói con đường di sản.
Mình có thể coi đó là một con đường di sản.
Nhưng bây giờ những công trình cổ thì gần như là không còn.
Các công trình mà nó bị sử dụng sai chức năng, rồi các công trình mà nó thuộc sở hữu của tư nhân thì chúng ta vẫn không có một cái chế độ khuyến khích để người ta có thể bảo tồn và tham gia trở thành tuyến điểm tham gia du lịch.
Ngoài các lý do khách quan về khoảng cách quá xa của các điểm du lịch không phù hợp với lịch trình tour.
Thì các điểm này còn nghèo nàn trong các hoạt động tại điểm đến, hoặc nếu có thì lại không có thời gian và không có khóa biểu cố định.
Dù muốn cũng khó lòng đưa khách đến.
Ngoài ra, các công trình phụ trợ và tính kết nối của các điểm đến di sản vẫn còn hạn chế.
Cũng là cái khó cho các công ty lữ hành trong việc xây dựng những sản phẩm mới.
Việc phát triển trong công tác quản lý, bảo tồn, bảo tàng đến cái kết hợp giữa cái hoạt động du lịch, kéo du khách đến với các cái di sản là một trong những giải pháp mà chúng tôi rất là chú trọng.
Bởi đây là cái sự hấp dẫn làm nên cái sự khác biệt của các cái đô thị.
Sở cũng đang tham mưu cho thành phố.
Trong cái sắp xếp lại các bảo tàng.
Và cái tham mưu nữa là để sắp xếp này á, là cái hướng đó là sẽ xây dựng một cái bảo tàng thành phố tại khu công viên lịch sử văn hóa các dân tộc.
Như vậy thì khách đến tham quan nó không có cái sự trùng lắp giữa bảo tàng này với bảo tàng kia, giữa bảo tàng thành phố với bảo tàng lịch sử vân vân.
Thì sẽ có sắp xếp lại.
Để phát triển du lịch di sản văn hóa thật sự trở thành một sản phẩm du lịch hấp dẫn du khách.
Thì các nhà quản lý phải gắn phát triển du lịch với bảo tồn các giá trị văn hóa một cách bền vững, phải đảm bảo lợi ích của người dân mà không làm mất đi các di sản văn hóa đó.